Tạo cơ hội cho kẻ thù lợi dụng chống phá. Tham nhũng là quá trình diễn ra từ bên trong, kết hợp với chiến lược diễn biến hòa bình của các thế lực thù địch tác động từ bên ngoài, gây rối loạn xã hội, làm cho Đảng suy yếu dần, dẫn đến tự diễn biến, tự chuyển hóa, đánh mất vai trò lãnh đạo đối với nhà nước và xã hội. Và như vậy, chúng ta sẽ rơi.

Nếu họ không có đủ phẩm chất năng lực, không thực sự là tấm gương cho người khác học tập, noi theo, thì dù cố gắng đến mấy, thuyết giảng hay đến đâu, hiệu quả vẫn không cao.
Bởi vậy, việc giáo dục nâng cao ý thức tự giác, trách nhiệm là vấn đề đặt lên hàng đầu, từ đó điều chỉnh nhận thức hành vi trong thực hiện chức trách nhiệm vụ, nhất là người đứng đầu.
Đi đôi với giáo dục, tăng cường công tác quản lý hành chính, rèn luyện đạo đức, tác phong, lối sống trong sạch, liêm khiết của cán.

Một trong những trọng tâm lãnh đạo của cấp ủy, nội dung sinh hoạt hàng tháng của chi bộ, cơ quan, tổ chức, gắn phòng chống tham nhũng với chống lãng phí và những biểu hiện tiêu cực trong nội bộ.
Đồng thời, lấy kết quả chống tham nhũng làm cơ sở để đánh giá năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức Đảng, hiệu lực điều hành quản lý của chính quyền, phẩm chất năng lực, trách nhiệm của người đứng đầu.
Trong lãnh đạo chỉ đạo phải kiên trì kiên quyết, liên tục, sâu sát cơ sở.
Phát hiện xử lý kịp thời nhận thức và hành động không đúng.
Cấp ủy các cấp thực hiện nghiêm nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng, chỉ thị 05 CTTU của Bộ Chính trị khóa 12 về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và quy định về những điều đảng viên không được làm.
Đưa phòng chống tham nhũng trở thành ý thức thường trực, nhiệm vụ thường xuyên của mỗi tổ chức đảng và cán bộ đảng viên.
Thứ ba, tiếp tục bổ sung hoàn thiện cơ.
Chế chính sách pháp luật về quản lý kinh tế xã hội, bảo đảm đủ sức răn đe, nghiêm trị các hành vi tham nhũng.
Dưới góc độ quản lý nhà nước hiện nay, hệ thống văn bản quy phạm pháp luật, cơ chế chính sách về công tác phòng chống tham nhũng ở nước ta đang có sự bổ sung cho phù hợp.
Nhưng nhìn chung còn thiếu đồng bộ trên một số lĩnh vực còn sơ hở, chưa đủ sức răn đe.
Bởi vậy, thời gian tới cần tiếp tục hoàn thiện hệ thống pháp luật, làm căn cứ pháp lý để giáo dục răn đe.
Đồng thời có chế tài đủ mạnh cả về hình sự lẫn kinh tế đối với hành vi tham nhũng và những người đứng đầu cơ quan tổ chức để xảy ra tham nhũng.
Kiên quyết loại bỏ khỏi bộ máy nhà nước những cán bộ công chức lợi dụng chức vụ quyền hạn để làm giàu bất chính, làm thất thoát tài sản nhà nước, tổ chức hoặc để người thân lợi dụng trục lợi dù người đó là ai, cương vị nào.
Đẩy mạnh cải cách hành chính, rà soát.
Điều chỉnh, bổ sung, hoàn thiện các quy định của pháp luật nhằm khắc phục sơ hở, thiếu sót, bảo đảm công khai minh bạch trong quản lý kinh tế xã hội, thực hiện các khoản chi theo đúng dự toán đã cấp, kiểm soát chặt chẽ chi đầu tư xây dựng cơ bản, vân vân.
Các cấp ngành cụ thể hóa quy định về phòng chống tham nhũng phù hợp đặc điểm, tình hình của cấp mình, quản lý chặt chẽ, tránh buông lỏng, thiếu kiểm tra, giám sát trong quản lý tài sản công.
Thứ tư, phát huy vai trò.

thứ tư phát huy vai trò
các cấp ngành cụ thể hóa quy định về phòng chống tham nhũng phù hợp đặc điểm tình hình của cấp mình quản lý chặt chẽ giám sát trong quản lý tài sản công
Thanh tra sai phạm, có cơ chế chế tài bảo đảm cho việc giám sát phản biện của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam có hiệu lực trên thực tế, bảo vệ những người dũng cảm đấu tranh chống tham nhũng, không để tệ nạn nhởn nhơ trước pháp luật. Thứ năm, kết hợp chặt chẽ giữa phòng chống tham nhũng với phòng chống tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Cùng với phòng chống tham nhũng, việc phòng chống tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ là vấn đề cấp thiết hiện nay.
Để làm được điều đó, các cấp phải làm tốt công tác giáo dục chính trị, tư tưởng, làm cho cán bộ đảng viên nhận thức sâu sắc hệ lụy của sự tác động giữa tham nhũng với tự diễn biến, tự chuyển hóa và ngược lại.
Các cấp ủy, mỗi cán bộ đảng viên phải không ngừng quyết tâm thực hiện 4 nhóm giải pháp của Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 theo đúng tinh thần chỉ đạo của Trung ương.
Chú trọng nêu gương người tốt việc tốt, ngăn ngừa cảnh báo, phê phán những việc làm sai trái.
Đồng thời đấu tranh chống chủ nghĩa cá nhân, thói ích kỷ, vụ lợi, lợi ích nhóm, rà soát hoàn thiện cơ chế kiểm soát thực thi quyền lực của người có chức có quyền, xử lý kiên quyết hành vi vi phạm kỷ luật Đảng, pháp luật nhà nước.
Thực hiện nghiêm nguyên tắc tập trung dân chủ trong hoạt động của Đảng, phát huy vai trò giám sát của nhân dân và báo chí, công luận trong phòng chống tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Mỗi cán bộ đảng viên phải tăng cường sức đề kháng, khả năng miễn dịch trước âm mưu thủ đoạn chống phá của các thế lực thù địch, sự tác động tiêu cực của cơ chế thị trường mở cửa hội nhập, nhất là sự cám dỗ của đồng tiền, lối sống sa đọa.
Cùng với đó, cần kết hợp chặt chẽ giữa giáo dục rèn luyện với tự giáo dục tự rèn luyện, chăm lo xây dựng đội ngũ cán bộ đảng viên cả về phẩm chất, năng lực, phương pháp, tác phong công tác, xứng đáng là người lãnh đạo, người đầy tớ thật trung thành của nhân dân, vừa hồng vừa chuyên như Bác Hồ đã dạy.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.